Tiếp nhận tin báo của người dân về việc bị mất trộm chiếc xe ô tô trị giá khoảng 500 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Bình đã phối hợp với Công an huyện Gia Viễn.
Tiến hành điều tra và nhanh chóng bắt giữ đối tượng gây án chỉ sau 4 giờ truy xét.
Vụ việc xảy ra vào trưa ngày 6 tháng 11 tại xã Gia Lập, huyện Gia Viễn.
Tiến hành truy xét, các tổ công tác đã phát hiện bắt giữ Dương Thành Huân.
Trú tại thành phố Hồ Chí Minh, tại địa bàn huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng cùng với chiếc xe tăng vật.
Huân khai nhận do không có tiền tiêu xài nên bỏ nhà đi lang thang, khi đến khu vực xã Gia Lập, huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình.
Phát hiện thấy nạn nhân sơ hở trong quản lý tài sản nên đã ra tay trộm cắp với ý định là mang xe vào tỉnh Quảng Ninh tiêu thụ.
hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh ninh bình đang phối hợp với công an huyện gia viễn điều tra xử lý vụ án theo quy định